Sau phiên thảo luận tại hội trường về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Bên lề hành lang Quốc hội, các đại biểu đề nghị tăng số lượng đại biểu Quốc hội chuyên trách.
Từ 35% lên 40% hoặc có thể hơn con số này, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14, số lượng đại biểu Quốc hội chuyên trách mới chỉ đạt trên 34.
Vì vậy, các đại biểu nhất trí với quan điểm tăng số lượng đại biểu chuyên trách từ 35% lên 40%.
Nếu chúng ta nâng cái tỷ lệ đại biểu Quốc hội chuyên trách lên thì nó được mấy cái lợi.
Thứ nhất là chúng ta tăng cái tính chuyên nghiệp của hoạt động của Quốc hội.
Bởi vì đại biểu chuyên trách là đại biểu toàn thời gian.
Và đương nhiên khi đã dành 100% thời gian thì cái tính chuyên nghiệp.
Tính gọi là những kỹ năng và cái thời gian, quỹ thời gian để phục vụ cho cái việc tiếp nhận những cái nguyện vọng của cử tri.
Cũng như là dành cái thời gian.
Để nghiên cứu các cái quy định, các cái văn bản luật ở cái mức sâu hơn so với đại biểu kiêm nhiệm.
Và cái quan trọng hơn nữa là khi mà đã là đại biểu Quốc hội chuyên trách ấy,
Thì anh cái tính trách nhiệm là cao hơn rất nhiều.
Để đảm bảo tính khả thi thì chúng ta phải xem các điều kiện để đại biểu Quốc hội chuyên trách phát huy tốt nhất.
Vai trò của mình là gì thì chúng ta phải điều chỉnh.
Để chúng ta rút một đại biểu chuyên trách hay bố trí một đại biểu là chuyên trách.
Thì phải giúp cho họ hoạt động tốt nhất, hiệu quả nhất.
Giúp cho họ hoạt động một cách tích cực nhất, hiệu quả nhất.
Thì cái bộ máy giúp việc là cái điều hết sức quan trọng.
Khi ta đã sửa đổi cái luật tổ chức Quốc hội này.
Thì ta phải xem xét thấu đáo nhiều chiều chứ không phải là chỉ mỗi tăng.
Đại biểu cũng cho rằng việc nâng tỷ lệ đại biểu Quốc hội chuyên trách lên.
Cần đi kèm với một số điều kiện để đại biểu chuyên trách hoạt động tốt hơn.
Trên cơ sở khẳng định được vị thế.
Tạo điều kiện một cách tốt nhất để đại biểu chuyên trách có thể tiếp cận với các thông tin.
Có điều kiện mở rộng phạm vi hoạt động của mình trong phạm vi địa phương cũng như phạm vi cả nước.